Về tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết đến nay Việt Nam đã có hơn 2,2 triệu ca COVID-19 khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là hơn 185 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 80 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là gần 75 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là hơn 31 triệu liều.
Về tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm được gần 33 triệu mẫu.
Tương đương với gần 78 triệu lượt người.